Quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị và các bạn, cả trăm ngàn người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam bị mắc kẹt nhiều tháng nay tại nhiều tỉnh thành khác do giãn cách xã hội. Các địa phương đang tìm cách tháo gỡ thủ tục để người dân được mau chóng trở về nhà học tập, sinh sống và làm việc. Thế nhưng vẫn còn rất nhiều bất cập.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Địa phương. Hy vọng với những điều chỉnh kịp thời và linh hoạt của Bộ Y tế, cùng với sự hỗ trợ tích cực của địa phương, người lao động sẽ sớm được trở về quê, ổn định cuộc sống. Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.